Trong khi đó tại Tuyên Quang, mưa lớn kéo dài đã khiến hai người tử vong do sạt lở đất.
Vụ sạt lở đất xảy ra tại quốc lộ 2 đoạn từ Tuyên Quang đi Hà Giang khiến nhiều ngôi nhà bị hư hại.
Vụ sạt lở diễn ra vào ban ngày nên may mắn nhiều hộ gia đình đã kịp di rời.
Tuy nhiên trong quá trình di rời đồ đạc, đất đá lở bất ngờ, ngôi nhà của gia đình anh Lâm Đình Hiệp.
Sinh năm 1986, gần như bị vùi lấp hoàn toàn khiến chủ nhà thiệt mạng.